Thực hiện chủ trương di dân tái định cư Thủy điện Sơn La, người dân được đưa về tái định cư ở ba thôn.
Triềng Na, Thèn Nưa, Thèn Trồ thuộc thị trấn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã hơn 10 năm nay, mặc dù Ban tái định cư Thủy điện Sơn La và chính quyền địa phương đã đầu tư.
Hai lần công trình nước sạch cho bà con, nhưng đến nay người dân vẫn chưa có nước sạch để sử dụng.
Đã hơn 10 năm nay, người dân các bản tái định cư ở Thủy điện Sơn La tại thị trấn Phong Thổ.
Không có nước sạch dùng trong sinh hoạt hàng ngày.
Thiếu nước sinh hoạt, người dân ba thôn Triềng Na, Thèn Nưa, Thèn Trồ phải đầu tư đường dẫn nước.
Từ mương thủy lợi về để dùng.
Chúng tôi vẫn biết là nó không đảm bảo vệ sinh vì ở trên đầu nguồn là dân làm ruộng.
Phun thuốc trừ cỏ này rồi là thuốc trừ sâu ruộng này là coi như là toàn rửa với vứt cho chai lọ trôi theo mương về.
Chúng tôi vẫn biết nhưng mà không còn đường nào khác thì chúng tôi vẫn bắt buộc phải dùng.
Được biết, lúc đầu mới về tái định cư năm 2006, ba thôn Triềng Na, Thèn Nưa, Thèn Trồ của thị trấn Phong Thổ.
Được ban di dân tái định cư đầu tư chung một công trình nước sạch.
Tuy nhiên nước chỉ về bể chứa và đến hơn chục hộ dân, còn lại trên 100 hộ dân khác nước không đủ chảy về đến nơi.
Nguyên nhân được người dân ở đây cho biết là do công trình đầu tư kém chất lượng.
Lượng nước dẫn về ít, công trình đưa vào sử dụng chưa đầy một tháng đã hỏng.
Đến giữa năm 2013, Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường nông thôn trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tỉnh Lai Châu.
Làm chủ đầu tư tiếp công trình nước sạch cho bà con tái định cư nơi đây.
Nhưng một lần nữa, công trình nước sạch này cũng chỉ về đến khoảng chục hộ dân và chưa tròn một tháng sau, công trình chính thức khai tử.
Đến nay, mặc dù nhiều lần người dân kiến nghị lên cơ quan chức năng nhưng các lời hứa vẫn chỉ nằm trên giấy.
Mặc cho người dân vẫn đang hàng ngày phải dùng nước mương với nhiều nguy hại cho sức khỏe.
Công trình nước sạch thì là công trình đầu nó bị hỏng là do nước nó cuốn trôi cái ống.
Công trình thứ hai đầu tư thì sau khi đầu tư thì chúng tôi đã thành lập cái tổ tự quản, quản lý công trình sau đầu tư ở thôn, hướng dẫn cho bà con quản lý.
Tuy nhiên là do cái nguồn nước nó thiếu, nó không đủ nên là bà con vẫn phải sử dụng nước mương.
Thì nắm bắt tình hình đấy, chúng tôi đã báo cáo lên Ủy ban huyện và Ủy ban huyện đang xem xét.
Đưa nguồn vốn vào đầu tư để đưa cái nguồn nước sạch từ công ty nước sạch đấu nối sang để cho bà con được sử dụng nước.
Nó được đầy đủ hơn và làm sao đảm bảo sức khỏe hơn cho bà con nhân dân.
Các công trình nước đầu tư cho người dân tái định cư thủy điện Sơn La tại thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật về xây dựng công trình.
Người dân đang hàng ngày phải dùng nước mương sinh hoạt có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chính quyền tỉnh Lai Châu cần sớm vào cuộc xác minh chất lượng công trình, xác định trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Đồng thời sớm đưa nước sạch về cho người dân vùng tái định cư Thủy điện Sơn La tại thị trấn Phong Thổ để bảo đảm sức khỏe cho người dân.